Thưa quý vị, thời gian vừa qua, phát huy truyền thống vì nhân dân phục vụ.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, công an các đơn vị địa phương.
Đã có nhiều hành động cụ thể cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Có thư khen công an các đơn vị địa phương đã có nhiều hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân. Nội dung thư khen nêu rõ.
Trong thư khen, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá những hành động cụ thể.
Cứu giúp, hỗ trợ, giúp đỡ người dân khi gặp nạn.
Tuy là bình dị thường ngày của lực lượng công an nhưng đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, sự dũng cảm không quản ngại hy sinh gian khổ.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Để lại những dấu ấn đậm nét, lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Là chỗ dựa tin cậy của người dân mỗi khi gặp khó khăn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao.
Và nhiệt liệt biểu dương khen ngợi những kết quả thành tích nêu trên của công an các đơn vị địa phương.
Nhất là công an thành phố Đà Nẵng, thành phố Hà Nội, Hưng Yên, Khánh Hòa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đồng chí giám đốc công an các địa phương có các hình thức động viên.
Khen thưởng xứng đáng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo toàn lực lượng phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Ngày càng có nhiều hơn nữa những hành động việc làm cụ thể, cứu trợ giúp đỡ nhân dân.
Qua đó khắc họa đậm nét hơn nữa tính nhân văn và hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.